Thưa quý vị, kiểu thời tiết nắng nóng sẽ chỉ còn duy trì trong khoảng 2 ngày nữa.
Đến thứ Bảy và Chủ nhật tuần này, chúng ta sẽ có một đợt không khí lạnh tràn xuống miền Bắc.
Tại thủ đô Hà Nội, trời sẽ có mưa và nhiệt độ giảm mạnh, gây rét đậm rét hại diện rộng.
Quay trở lại với thời tiết hôm nay ở Bắc Bộ thì toàn miền vẫn có nắng và nhiệt độ cao nhất ở thủ đô Hà Nội.
Giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ C và cảm giác là nóng như là cuối mùa hè vậy chị Nhung ạ.
Tuy là ban ngày thì trời nóng nhưng mà đến đêm thì không khí sẽ chuyển se lạnh kết hợp với nền nhiệt giảm dần xuống mức thấp.
Vì vậy là sáng sớm có sương mù nhẹ gây ra hiện tượng khói bụi bị giữ lại trong lớp không khí sát mặt đất.
Quý vị lưu ý là hạn chế các hoạt động thể dục ngoài trời trong khoảng thời gian này để tránh gặp phải các vấn đề liên quan đến hô hấp.
Còn với miền Trung thì ngày hôm nay trời có nắng nhưng không quá nóng, mức nhiệt độ cao nhất tại Thanh Hóa trở xuống đến Nha Trang trong khoảng là từ 27 cho đến 31 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ.
Thì dự báo là trong ngày hôm nay trời nắng mạnh, số điểm nắng nóng sẽ gia tăng nhanh chóng và cụ thể là tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiệt độ cao nhất trong ngày lên tới 35 độ C.
Vâng, dự báo từ ngày 17 cho đến ngày 20 tháng 12 thì khu vực Bắc Bộ có khả năng cao xảy ra một đợt rét đậm trên diện rộng, vùng núi rét hại, cần đề phòng khả năng xảy ra băng giá và sương muối.